Thảo luật. Thay mặt cơ quan soạn thảo, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp thu và giải trình thêm các đại biểu về một số vấn đề của dự án luật.
Tại phiên thảo luận, các ý kiến đều đồng tình với các nội dung trong dự thảo luật, khẳng định việc xây dựng lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở trong tình hình hiện nay là rất cần thiết.
Đây là lực lượng nòng cốt trong xây dựng an ninh trật tự ở cơ sở, là tai mắt, cánh tay nối dài của lực lượng công an nhân dân, tham gia hỗ trợ lực lượng công an nhân dân thực hiện nhiệm vụ.
Góp phần quan trọng để giữ vững an ninh trật tự, bảo đảm an toàn xã hội ngay từ cơ sở.

tại phiên thảo luận các ý kiến đều đồng tình với các nội dung trong dự thảo luận khẳng định việc xây dựng lực lượng công an nhân thực hiện nhiệm vụ
Quyền hạn, trách nhiệm trong mối quan hệ công tác của từng tổ chức cơ sở. Về chế độ chính sách đảm bảo điều kiện hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở của đánh giá tác động của các chính sách này. Đây là nhóm chính sách lớn của dự án luật được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm cho ý kiến. Chúng tôi xin tiếp.

góp phần quan trọng để giữ vững an ninh trật tự ở cơ sở trong tình hình hiện nay là rất cần thiết

tại phiên thảo luận các ý kiến đều đồng tình với các nội dung trong dự thảo luận khẳng định việc xây dựng lực lượng công an nhân thực hiện nhiệm vụ

góp phần quan trọng để giữ vững an ninh trật tự ở cơ sở trong tình hình hiện nay là rất cần thiết

góp phần quan trọng để giữ vững an ninh trật tự ở cơ sở trong tình hình hiện nay là rất cần thiết
tại phiên thảo luận các ý kiến đều đồng tình với các nội dung trong dự thảo luận khẳng định việc xây dựng lực lượng công an nhân thực hiện nhiệm vụ
góp phần quan trọng để giữ vững an ninh trật tự ở cơ sở trong tình hình hiện nay là rất cần thiết

góp phần quan trọng để giữ vững an ninh trật tự ở cơ sở trong tình hình hiện nay là rất cần thiết

góp phần quan trọng để giữ vững an ninh trật tự ở cơ sở trong tình hình hiện nay là rất cần thiết

góp phần quan trọng để giữ vững an ninh trật tự ở cơ sở trong tình hình hiện nay là rất cần thiết
tại phiên thảo luận các ý kiến đều đồng tình với các nội dung trong dự thảo luận khẳng định việc xây dựng lực lượng công an nhân thực hiện nhiệm vụ
góp phần quan trọng để giữ vững an ninh trật tự ở cơ sở trong tình hình hiện nay là rất cần thiết

tại phiên thảo luận các ý kiến đều đồng tình với các nội dung trong dự thảo luận khẳng định việc xây dựng lực lượng công an nhân thực hiện nhiệm vụ
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu chứng cứ, chứng minh hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố và điều tra mở rộng vụ án.
Ra soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo thu hồi cho nhà nước.
Liên quan tới chuyên án này, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với Nguyễn Ngọc Phương, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Vàng Phú Cường về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra hình sự vụ án vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra tại Hà Nội và các địa phương khác.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ngày 23 tháng 6, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với bị can Nguyễn Ngọc Phương.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án, hành vi vi phạm pháp luật của bị can Nguyễn Ngọc Phương và những người có liên quan.